Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani bày tỏ vui mừng đến thăm Việt Nam, chân thành cảm ơn sự tiếp đón trọng thị.
Và những tình cảm thân thiết của lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, đánh giá cao những thành tựu đổi mới.
Và vai trò tích cực của Việt Nam ở khu vực và trên trường quốc tế.
Chúc nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Ngài Tổng thống thông báo với Tổng Bí thư một số nét về tình hình Iran hiện nay và kết quả cuộc hội đàm với Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Ngài Tổng thống bày tỏ mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hữu nghị và thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác giữa hai nước trong thời gian tới.
Vì lợi ích thiết thực của nhân dân hai nước, đóng góp vào hòa bình và phát triển của khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh Tổng thống Iran Hassan Rouhani thăm Việt Nam.
Chúc mừng những thành tựu mà nhân dân Iran đã đạt được trong việc phá thế bao vây cấm vận, thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hạt nhân toàn diện.
Góp phần vào ổn định chính trị, phát triển kinh tế và tăng cường vị thế của Iran trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư thông báo với Tổng thống Iran kết quả thành công của Đại hội 12 Đảng Cộng sản Việt Nam.
Khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam luôn quan tâm thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác với các nước bạn bè truyền thống ở khu vực Trung Đông, trong đó có Iran.
Để phát huy những thành tựu hợp tác mà hai nước đã đạt được trong 40 năm qua, Tổng Bí thư đề nghị trong thời gian tới.
Hai nước cần tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp các ngành và các đoàn doanh nghiệp để tìm biện pháp cụ thể thúc đẩy hợp tác thương mại và đầu tư.
Đồng thời chú trọng tiếp xúc, trao đổi qua kênh Đảng, thúc đẩy ngoại giao nhân dân và các hoạt động giao lưu.
Góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau, củng cố phát huy hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống Việt Nam Iran.